Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng đã ra lệnh bắt khẩn cấp và quyết định tạm giam hai đối tượng là Trần Trọng Hiển và Hoàng Văn Lịch về tội cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6 tại khu vực biên giới, hai đối tượng trên đã thực hiện hành vi cướp tài sản của cháu Nguyễn Thị Hương và Trần Thị Hà Trang đều trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi đang từ Trung Quốc về Việt Nam. Tài sản bị cướp gồm một điện thoại di động, 200 nhân dân tệ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt.
Đến khoảng 7 giờ ngày 27 tháng 6, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng khi đang mang chiếc điện thoại cướp được đi tiêu thụ.